Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương vừa ban hành thông tư số 23 quy định việc không áp dụng hạn ngạch.
Thuế quan nhập khẩu đường có xuất xứ từ các nước ASEAN. Thông tư có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Cụ thể, số lượng đường nhập khẩu từ các nước ASEAN không tính vào lượng hạn ngạch thuế quan hàng năm.
Do Bộ Công Thương công bố theo cam kết của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO, áp dụng với các nước WTO.
Đồng thời không áp dụng hạn ngạch thuế quan nhập khẩu đối với mặt hàng đường có xuất xứ từ các nước ASEAN.
Theo quy định của pháp luật hiện hành.
Bộ Công Thương sẽ tiếp tục phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các cơ quan quản lý nhà nước có liên quan.
Hiệp hội Mía đường Việt Nam nghiên cứu tham mưu cho Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ xem xét áp dụng các biện pháp phòng vệ.
Được Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN cho phép để bảo đảm cạnh tranh công bằng.
Duy trì quyền áp dụng các biện pháp quản lý nhập khẩu, phòng vệ thương mại phù hợp với cam kết quốc tế.
Để bảo vệ sản xuất trong nước trước sự gia tăng đột ngột của hàng hóa nhập khẩu khi cần thiết.